Từ khi trạm trộn bê tông thương phẩm của công ty cổ phần thương mại và xây dựng Duyên Hải được lắp đặt ở đây.
Ủy ban nhân dân huyện Bảo Yên đã đồng ý cho phép công ty Duyên Hải được lắp đặt trạm trộn bê tông ngay trong khu dân cư.
Nhưng theo người dân nơi đây thì không có bất kỳ một cuộc họp dân và lấy ý kiến người dân về dự án này.
Chúng tôi không được biết bên trên cho ý kiến như thế nào hay là họp dân cư thế nào, có một doanh nghiệp về như thế nào không được họp, không được biết. Họp ủy ban ra là họp ở tổ dân phố cũng nhiều lần rồi mà đi cũng chẳng ai giải quyết được.
Cứ để thế xong là đi lại xong bụi nó làm cả đêm cả ngày.
Các cấp chính quyền và lãnh đạo coi là xem xét xem là để di dời cái trạm bê tông này ra cái nơi khác.
Với lý do hết sức chính đáng là vì mục tiêu phát triển của huyện.
Trên địa bàn hiện chưa có trạm trộn bê tông nào.
Ủy ban nhân dân huyện đã đồng ý cho sự hoạt động của trạm trộn này, cho dù không có giấy phép xây dựng.
Doanh nghiệp thì chưa trình ra được cái giấy phép xây dựng.
Và cũng từ cái công tác kiểm tra đó thì chúng tôi đã yêu cầu dừng lại công trình.
Để đến khi hoàn thiện đầy đủ thủ tục hồ sơ thì mới được tiếp tục thi công.
Và sau khi kiểm tra yêu cầu dừng thì cái đơn vị này, cái doanh nghiệp này vẫn tiếp tục là cho thi công.
Yêu cầu dừng hoạt động của huyện, nhưng công ty vẫn cho sản xuất kinh doanh.
Thiếu giấy phép xây dựng nhưng vẫn được mọc lên.
Người dân kêu thì cứ kêu, huyện xử lý mà kệ, doanh nghiệp làm vẫn làm.
Không riêng gì tại huyện Bảo Yên, tại thôn Mường 1, xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng.
Công ty Cổ phần Thương mại và Xây dựng Duyên Hải cũng cho lắp đặt một trạm trộn bê tông thương phẩm nữa.
Mà không hề có giấy phép chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Khi tiếp xúc với lãnh đạo xã Xuân Giao, ông chủ tịch cũng hết sức mơ hồ.
Phải gọi cho cấp dưới của mình xác minh lại dự án.
Và khẳng định trạm trộn này không hề có giấy phép xin chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Cái đất đấy là chưa chuyển đổi mục đích đúng không? Ừ.
Này là đúng ra làm cái này nó phải chuyển đổi sang đất gì ấy?
thì vừa rồi cũng điện cho tham dự của chính mình nói là cái này chưa chuyển đổi mục đích
thì không tin
họ cũng là mới làm
nên cũng có nhiều cái khó khăn

Cũng là mới làm nên là cũng có nhiều cái khó khăn, họ cũng đang làm dần hoàn thiện các cái hồ sơ liên quan đến cái chuyển đổi cái đất đấy.
Trước những sai phạm liên quan đến các trạm trộn của công ty cổ phần thương mại và xây dựng Duyên Hải.
Tại hai địa phương trên.
Không ít câu hỏi được đặt ra cho các địa phương.
Công ty này có ảnh hưởng như thế nào mà không cần giấy phép vẫn xây dựng và hoạt động được?
Việc xử lý các sai phạm như chính quyền nêu ra liệu có đủ hiệu lực?
Lợi ích của doanh nghiệp.
Đang đi ngược với lợi ích của người dân nơi đây.
Chính quyền cơ sở đáng lẽ đứng ra bảo vệ người dân.
Thì đang nghiêng về phía doanh nghiệp.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi và phản ánh kết quả làm việc của chính quyền địa phương đối với hai dự án này.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
từ đầu tháng năm năm hai nghìn mười chín
đến thời điểm hiện tại là một trăm mười một

Mắc dịch tả lợn châu Phi.
Trong đó có 18 xã qua 30 ngày.
Tái phát lại thêm lợn mắc bệnh.
Theo đó, huyện Văn Chấn có 3 xã.
Trấn Yên có 4 xã thị trấn.
Thị xã Nghĩa Lộ có hai phường.
Văn Yên có 4 xã.
Lục Yên có 3 xã.
Mù Cang Chải, Trạm Tấu và Yên Bái.
Yên Bình mỗi huyện có một xã tái phát dịch.
Để hạn chế dịch lây lan và bùng phát trở lại.
Tại các địa phương cần phải tăng cường hơn nữa.
Công tác chỉ đạo quản lý chặt chẽ.
Việc vận chuyển giết mổ.
Người chăn nuôi cần phải thực hiện theo khuyến cáo.
Của các cơ quan chức năng.
Không nóng vội tái đàn.
Tuyệt đối không sử dụng thực phẩm dư thừa.
Để chăn nuôi lợn khi chưa qua xử lý nhiệt.
Tại Bình Định, đến cuối tháng 9 năm 2000.
Giá cau tươi đã tụt thê thảm.
Chỉ còn từ 2.000 đến 4.000 đồng một kg.
Khiến cho người trồng cau đứng ngồi không yên.
Mấy năm trước đây, giá cau tươi dao động.
Từ 10.000 đến 15.000 đồng một kg.
đặc biệt là năm hai nghìn mười chín
2018, giá cao vọt lên từ 22 đến 25 nghìn đồng một kg.
Năm 2018, riêng huyện miền núi An Lão.
Xuất bán khoảng 1.000 tấn cau thu về hơn 7 tỷ đồng.
Trong khi năm nay cau tươi không có người mua.
Người dân bỏ qua quả chín rụng.
Và gây thiệt hại về kinh tế cho rất nhiều hộ dân.
Thưa quý vị, mặc dù đã qua tháng 7 âm lịch.
Thế nhưng nhiều thương hiệu xe ô tô.
Đưa ra các chương trình giảm giá kích cầu tiêu dùng.
Nhưng mà thị trường vẫn khá là trầm lắng.
theo ghi nhận của bình định
Các chuyên gia, ô tô khó tăng giá từ nay cho đến cuối năm.
Nguyên nhân là vì sao?
Phản ánh của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cũng sẽ kết thúc bản tin này.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Một số cửa hàng kinh doanh xe ô tô các loại.
Trên đường Nguyễn Văn Cừ, Gia Lâm, Hà Nội.
Cho tới các showroom ô tô ở khu vực Mỹ Đình, Cầu Giấy.
Các chương trình khuyến mại tặng quà cho khách hàng.
Khi mua ô tô 4 chỗ, 7 chỗ được tung ra.
Thế nhưng theo quan sát của phóng viên.
Vẫn vắng bóng người mua.
Bây giờ thì gần như là có rất nhiều hãng xe mới ra.
Và các hãng đều có cái cạnh tranh với nhau.
Về giảm giá rồi khuyến mãi rồi.
Nói chung là rất nhiều thứ lên.
Tôi nghĩ là từ bây giờ đến cuối năm.
Giá xe khó có thể tăng.
Và cái đấy thì rất có lợi cho người tiêu dùng.
Hiện nay thì lượng xe nhập về cũng như.

Và xe trong nước cũng đã sản xuất ra.
Xe VinFast.
Từ giờ đến cuối năm thì lượng cung nhiều.
Giá cả thì cũng có để tăng giá được.
Dạo qua thị trường những tháng gần đây.
Các hãng xe liên tục đưa ra thị trường.
Mẫu xe mới nhập khẩu nguyên chiếc.
Từ Thái Lan, Indonesia.
Với giá ngày càng giảm, thậm chí giảm sâu.
Ngoài ra, nguồn cung xe trong nước.
Cũng đang gia tăng khi Việt Nam tiến hành.
Xây dựng nhà máy sản xuất ô tô.
Tại Hải Phòng, Bình Dương.
Thị trường ô tô đang ở giai đoạn cạnh tranh khốc liệt.
Giá giảm đối với tất cả các phân khúc.
Do nguồn cung từ nhập khẩu.
Cũng như sản xuất trong nước đang dồi dào.
Giá cả thì theo tôi thị trường nguồn đầu vào.
Rất sẵn hàng nên không có chuyện tăng giá.
Xe ô tô trong dịp cuối năm này.
Đây có lẽ là thời điểm tốt cho người mua xe.
Khi tất cả các hãng đều có nhiều ưu đãi.
Dành tặng khách hàng.
Hiện nay, nhiều hãng ô tô của Nhật.
Đã điều chỉnh giảm giá một số dòng xe.
Hỗ trợ khách hàng phí trước bạ.
Bảo dưỡng, phụ kiện hoặc chuyển thành tiền mặt.
Từ 40 đến 60 triệu đồng.
Hay các hãng xe của Đức cũng đã hỗ trợ 50.
Phí trước bạ.
Ô tô Hàn Quốc cũng đang có chương trình tặng khách hàng.
Một năm bảo hiểm thân vỏ.
Đó là những chính sách để kích cầu thị trường.
Vốn đang ảm đạm cũng như mang lại.
Quyền lợi rất tốt cho khách hàng.
Có nhu cầu mua xe ô tô trong dịp cuối năm này.